Vâng thưa quý vị, liên quan tới vụ 40 người Việt trốn khỏi sòng bài Rigua ở tỉnh Kandal, Campuchia.
Bơi qua sông Bình Di, tỉnh An Giang về Việt Nam. Và tối qua, toàn bộ 40 người này đã được trở về địa phương.
Trước đó, sau khi bơi qua sông về Việt Nam được người dân và Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang cứu giúp.
Người này được đưa về trung tâm giáo dục cộng đồng xã Đa Phước, huyện An Phú để chăm sóc sức khỏe.
Và lấy lời khai phục vụ cho công tác điều tra.
Trong số 40 người này cũng bị xử phạt về hành vi qua lại biên giới quốc gia.
Mà không làm thủ tục xuất cảnh, nhập cảnh.

Pháp luật.
Liên quan đến vụ việc, công an tỉnh An Giang đã xác định được.
Đường dây mua bán người.
Và khởi tố hai đối tượng về hành vi.
Tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử.
Sơ thẩm vụ án hình sự theo hình thức trực tuyến.
Tuyên phạt mức án tù trung thân.
Đối với bị cáo Bạch Thị Hoa, trú tại tổ 2.
Thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới.
Tỉnh Bắc Kạn về tội mua bán trái phép.

23 h 30 phút ngày 18 tháng 9 năm 2021, tại quốc lộ 3 thuộc khu vực tổ 7 thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới.
Lực lượng công an bắt quả tang Bạch Thị Hoa đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là hơn 427 gram heroin.
Quá trình điều tra xác định, toàn bộ số ma túy trên được Bạch Thị Hoa đặt mua của một người không rõ địa chỉ.
Với giá 229 triệu đồng nhằm mục đích bán lại cho người khác để kiếm lời.
Bạch Thị Hoa đã có hai tiền án cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn tại Đồng Nai, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Một nhóm thanh thiếu niên đang chuẩn bị hung khí đánh nhau với một nhóm khác.
Trước đó vào khuya ngày 22 tháng 8, công an huyện Xuân Lộc kiểm tra nhà trọ tại ấp 7 xã Xuân Tâm.
Thì phát hiện và thu giữ một bình xịt hơi cay, hai kiếm nhật, năm dao tự chế, hai cây ba chắc kim loại, ba dao rượu.
Công an huyện đã triệu tập 12 đối tượng có mặt tại nhà trọ về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn.
Với một nhóm đối tượng khác nên chuẩn bị hung khí để đi giải quyết.
Qua test nhanh 12 đối tượng đã phát hiện 11 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Hiện công an huyện Xuân Lộc đang lập hồ sơ điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị Sở Giao thông Vận tải thành phố chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Lên phương án giải tỏa các cửa ngõ hàng không, bến xe, nhà ga trên địa bàn.
Bảo đảm nhu cầu đi lại cho người dân dịp Quốc khánh 2 tháng 9.
Sở Giao thông Vận tải có trách nhiệm tổ chức giao thông an toàn thông suốt.
Nhất là trên các tuyến trục chính ra vào thành phố, đầu mối giao thông trọng điểm.
Như bến xe, bến tàu, nhà ga và những khu vực có nguy cơ cao xảy ra ủn tắc tai nạn.
Sở Giáo dục Đào tạo, Công an Thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị liên quan cũng được giao phối hợp.
Với Sở Giao thông Vận tải triển khai đồng bộ các phương án bảo đảm an toàn đi lại cho người dân.
Thưa quý vị, lo sợ, bất an là tâm.
Trạng chung của những người dân hiện đang sống trong những ngôi nhà bị lún.
Bị nứt trên tuyến phố thuộc phường Văn Trương, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Theo người dân nơi đây thì nguyên nhân của tình trạng này là do ảnh hưởng khi thi công dự án.
Đường sắt trên cao Nhổn ga Hà Nội và hiện nhiều gia đình đã buộc phải rời đi để tìm chỗ ở tạm.
Tuy nhiên thì nhiều hộ kinh tế còn khó khăn đành phải sống cùng với sự bất an.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên antv.
Phòng ngủ, phòng khách, cầu thang.
Tất cả đều có tình trạng chung là nứt, lún và xuống cấp trầm trọng.
Lo lắng, bất an, gia đình ông Đa đã phải đi thuê nhà ở tạm.
Tuy nhiên do tình hình kinh tế eo hẹp, gia đình ông buộc phải quay về sống chung với nỗi bất an.
Cũng giống như gia đình ông Đa.
Hiện rất nhiều hộ gia đình đang gặp tình trạng tương tự.
Theo thống kê, có tới 50 hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi việc thi công ga ngầm dự án nhổn ga Hà Nội dài 4 km từ ga S9 đến S10.
Hộ kinh doanh như kiểu của tôi rất là ảnh hưởng.
Tại vì là khách cũng sẽ vắng đi nhiều, tháo dỡ hết.
Thì cái phố này gần như là gọi là, nói thật sự ra nếu mà để mà cứ đùa với nhau gọi là phố chết.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội.
Việc chưa thể giải quyết quyền lợi của người dân liên quan tới những vướng mắc khó khăn về thủ tục giải phóng mặt bằng.
Trong đó quy trình đền bù ở khu vực này chưa từng có trong khung pháp lý.
Tuyến hầm đi qua các nhà dân thì chúng ta không phải thu hồi.
Nhưng tuy nhiên là do cái tuyến hầm có khả năng sẽ xung đột với các cái móng cọc sâu của các tòa nhà trên đỉnh đường hầm.
Là khi mà cái máy TBM đi qua thì sẽ có cần khoảng thời gian nhất định để các hộ dân ở trong các tòa nhà đó.
Đi tạm cư chỗ khác để đảm bảo an toàn.
Theo kế hoạch, việc thi công ga ngầm sẽ trả lại mặt bằng trong khoảng 9 tháng.
Thế nhưng đến nay đã kéo dài 2 năm và chưa có mốc hoàn thành.
Hiện 50 hộ dân vẫn đang phải sống trong nguy hiểm cận kề khi phải sinh sống dưới những căn nhà xuống cấp trầm trọng.
Trong khi chờ phương án từ các cơ quan chức năng.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an cho biết đơn vị đã có văn bản đề nghị các bộ ngành địa phương.
Về việc triển khai thực hiện quy định.
Của luật cư trú để thống nhất đồng bộ nhằm tạo điều kiện thuận lợi, giảm phiền hà cho công dân.
Trong thực hiện các thủ tục hành chính, giao dịch dân sự.
Theo đó, khi luật cư trú năm 2020 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Công an thay đổi phương thức quản lý cư trú từ thủ công sang công nghệ thông tin.
Công an trên toàn quốc sẽ không cấp mới sổ hộ khẩu bản giấy khi người dân đăng ký thường trú.
Những sổ cấp trước thời gian này vẫn có giá trị sử dụng đến hết năm 2025.
người dân có thể dùng thẻ giao dịch
Thẻ căn cước công dân gắn chip để chứng minh thông tin cá nhân, nơi thường trú.
Khi gặp các vướng mắc trong trường hợp bị thu hồi sổ hoặc không được cấp mới.
Khi công dân xuất trình thẻ căn cước công dân theo yêu cầu.
Cơ quan, tổ chức, cá nhân có thẩm quyền không được yêu cầu công dân xuất trình thêm giấy tờ khác.
Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo thì tính đến 17 giờ ngày 20 tháng 8,
Hạn cuối để đăng ký nguyện vọng xét tuyển đại học năm hai nghìn.
Có đến 325.716 thí sinh không nhập nguyện vọng lên hệ thống.
Chiếm tỷ lệ gần 1/3 trên tổng số thí sinh đăng ký xét tuyển.
Đồng nghĩa với việc là các thí sinh này đã bỏ việc xét tuyển đại học đợt 1 năm 2022.
Dù Bộ Giáo dục và Đào tạo đã liên tục nhắc nhở trên các phương tiện truyền thông.
Vâng, và trước vấn đề trên thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã mở lại hệ thống xét tuyển đại học trong thời gian 3 ngày.
Từ ngày 21 tháng 8 cho đến 17 h ngày 23 tháng 8.
Thí sinh đổi ý là chuyện có thể xảy ra.
Nhưng con số hơn 300.000 thí sinh, chiếm khoảng 34% thí sinh thay đổi dự định ban đầu.
Không đăng ký xét cũng khiến chúng ta đặt nhiều câu hỏi.
Một số ý kiến cho rằng con số trên 325.000 thí sinh không nhập nguyện vọng lên hệ thống chính là tỷ lệ ảo lớn.
Bên cạnh đó còn nhiều cách lý giải khác nhau cho vấn đề này.
Phần lớn các thí sinh sẽ đăng ký vào các trường nghề.
Trường cao đẳng.
Con số này thông thường thì hàng năm khoảng 10%, tức là khoảng 100.000 thí sinh, thì năm nay có thể là đã tăng lên.
Một nguyên nhân nữa chúng ta có thể kể đến đó là cái việc mà các thí sinh có mục tiêu đi du học.
Thì thông thường con số này nếu mà trước dịch Covid thì nó khoảng hơn 20.000.
Thì năm nay thì chúng ta sẽ thấy là mọi thứ đã ổn định hết rồi.
Thì con số này có thể tăng lên thậm chí là 30.000 đến 40.000 thì cần có sự thống kê nó cụ thể hơn nữa.
hơn ba trăm linh thí sinh không đăng ký xét
Không đăng ký xét tuyển đại học đợt 1, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phải mở lại hệ thống xét tuyển.
Sau 3 ngày, theo ghi nhận ban đầu, rất ít thí sinh gặp lỗi khi đăng ký xét tuyển.
Tuy nhiên lại có nhiều thí sinh tranh thủ để thay đổi nguyện vọng của mình.
Bộ sẽ mở để cho các em đăng ký lại, tôi cho rằng không hợp lý.
Bởi vì khi đến ngày 20 đến 17 giờ ngày 20 tháng 8 ấy, đã công bố tuyển sinh.
Như vậy trên thực tế đã có một số đối tượng cán bộ quản lý chúng ta đã nắm được là ngành nào, khối lượng nào.
Có bao nhiêu em thí sinh rồi và bây giờ lại mở cổng một lần nữa.
Thông tin nó lộ ra thì tạo nên một sự bất bình đẳng.
Như vậy sẽ có sự điều chuyển từ nguyện vọng này sang nguyện vọng khác.
Cái điều đấy đã là quy chế là chúng ta phải thực hiện nghiêm túc.
Vâng, chị Thu Hương này, như vậy thì theo các chuyên gia là cái việc đăng ký xét tuyển thì đã có một số những bất cập.
Vậy Bộ Giáo dục và Đào tạo thì sẽ phải có những chính sách nào để điều chỉnh cho kỳ thi của những năm tiếp theo ạ?
Vâng, vấn đề chính sách ngày hôm nay thì sẽ có câu trả lời trong cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy.
Vụ trưởng Vụ Giáo dục Đại học, Bộ Giáo dục và Đào tạo. Mời quý vị cùng theo dõi.
Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa Phó Giáo sư thì với kỳ thi Trung học phổ thông 2022 thì có hơn 1 triệu thí sinh đăng ký dự thi.
Thế nhưng mà thực tế thì đến nay thì chỉ có hơn 600.000 thí sinh xác nhận đăng ký xét tuyển trên hệ thống.
Thì điều này có gọi là bất thường hay không thưa bà?
Con số này nếu như so sánh với số lượng thí sinh lúc ban đầu khi mà các em đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thì có một cái lựa chọn là một câu hỏi là liệu các em có đăng ký xét tuyển vào đại học cao đẳng sau này hay không.
Thì khoảng hơn 900.000 em có tích lựa chọn vào ô này.
Nhưng sau khi thi tốt nghiệp trung học phổ thông xong thì với cái kết quả điểm thi thực lực mà các em có được.
Sau kỳ thi thì đã có hơn 620.000 em, khoảng 620.000 em đã đăng ký thực sự sắp xếp những cái nguyện vọng thứ tự ưu tiên của mình trên hệ thống.
Con số này thể hiện một cái số lượng thực chất tuy có giảm so với những năm trước, nhưng những năm trước là các em đăng ký nguyện vọng này.
Trước khi tiến hành thi tốt nghiệp trung học phổ thông, nghĩa là các em còn chưa biết là kết quả của mình như thế nào.
Vậy thì sau khi đã có kết quả rồi thì các em đã có được những định hướng rất là đúng đắn cho mình, cho con đường tiếp theo.
Trong việc học hành.

Chính vì thế mà con số này không có gì là bất thường.
Thưa Phó Giáo sư, nếu như trên 300.000 thí sinh, con số này mà tiếp tục không đăng ký đại học mà đăng ký ở các trường nghề hay là những cái trường trung cấp.
Thì điều này sẽ có ý nghĩa thế nào trong việc phân luồng trung học phổ thông?
Cái nhu cầu học tập ở các trình độ cao hơn, đặc biệt là các trình độ của giáo dục đại học là một nhu cầu rất là cấp thiết.
Nhu cầu rất là chính đáng và nó đảm bảo cho cái việc học tập suốt đời của người học.
Nhưng mà hiện nay thì hệ thống giáo dục đại học Việt Nam, cái dung lượng có thể đào tạo được cũng chưa phải là nhiều.
Với tổng số chỉ tiêu hiện nay công bố chưa đến 600.000 chỉ tiêu có thể đào tạo đại học vào năm nay.
Và điều này thể hiện rằng giáo dục đại học Việt Nam còn cần phải nhận được những cái sự đầu tư rất lớn trong tương lai.
Để có thể đáp ứng được cái nhu cầu của người học cũng như là tăng cường cái nguồn nhân lực chất lượng cao, trình độ cao.
để có thể đáp ứng được cái nhu cầu của người học cũng như là tăng cường cái nguồn nhân lực chất lượng cao trình độ cao

Xã hội đáp ứng cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 rồi chuyển đổi số, nền kinh tế số, vân vân.
Chúng ta thấy rằng nếu thiếu hụt đi cái nguồn nhân lực chất lượng cao, trình độ cao thì rất khó có thể đáp ứng được.
Từ kỳ thi năm nay thì Bộ Giáo dục cũng có những chia sẻ gì đối với kỳ thi năm sau ạ?
Chúng tôi sẽ tiếp tục phân tích cái số liệu về số lượng 300.000 thí sinh mà không đăng ký này.
Có thể phân tích theo phổ điểm của các em, phân tích theo vùng miền để thấy được cái sự phân bố.
Cũng như là từ đó có thể có những cái ngụ ý về mặt chính sách như thế nào để có thể đáp ứng được tốt nhất cái nhu cầu của người học.
Đồng thời thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục có những cái bước nhìn lại cái công tác tuyển sinh.
Để tiếp tục có những cái đổi mới, nhưng đổi mới ở đây là theo hướng thuận lợi nhất cho người học.
Và làm thế nào để tiết kiệm được cái chi phí chung cho toàn xã hội.
và ứng dụng các nguồn nhân lực chất lượng cao
Chuyển đổi số, công nghệ thông tin ngày càng mạnh mẽ trong quá trình tuyển sinh.
Một lần nữa xin cảm ơn Phó Giáo sư đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, từ ngày 25 tháng 8, giá đất bồi thường tại thành phố Hồ Chí Minh tối đa tới 810 triệu đồng một mét vuông.
Là một trong những thông tin đáng chú ý có trong cụm chính sách ngày hôm nay.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa ban hành hệ số điều chỉnh giá đất.
Để lập phương án bồi thường hỗ trợ tái định cư, lấy ý kiến của người dân có đất bị thu hồi trên địa bàn thành phố trong năm 2022.
Theo đó, về đất ở, hệ số điều chỉnh giá đất tại thành phố Thủ Đức và các quận tăng từ 3 đến 15 lần.
Năm huyện ngoại thành là từ 8 đến 15 lần bảng giá đất do nhà nước ban hành.
Về đất nông nghiệp, hệ số điều chỉnh giá từ 7 đến 35 lần giá đất trong bảng giá do Ủy ban nhân dân thành phố ban hành.
Sẽ có 126.000 tỷ đồng tiền thuế được miễn giảm gia hạn trong năm nay.
Đây là mục tiêu theo nghị quyết 43 của Quốc hội và nghị quyết 15 của Chính phủ về hỗ trợ thuế.
Sự nỗ lực của các cơ quan nhà nước sẽ hỗ trợ người dân doanh nghiệp có thêm nguồn vốn.
Để phục hồi và phát triển sản xuất kinh doanh sau đại dịch COVID-19, góp phần đảm bảo tăng trưởng và ổn định kinh tế vĩ mô.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải, đến tháng 7 năm 2022, thành phố có hơn 7,6 triệu phương tiện.
Trong đó có hơn 1 triệu ô tô, gần 6,5 triệu xe máy các loại, khoảng một nửa là xe máy cũ sản xuất trước năm 2000 và khoảng 180.000 xe máy điện.
Đáng lo ngại, trong quá trình hoạt động, xe cũ thải ra môi trường lượng khí độc cao gấp nhiều lần so với các loại xe được bảo dưỡng định kỳ.
Gây ảnh hưởng lớn tới chất lượng môi trường không khí đô thị và gây hại trực tiếp tới sức khỏe người dân.
Trước thực trạng này, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề xuất năm 2023, thành phố sẽ xây dựng khung pháp lý và ban hành kế hoạch kiểm soát khí thải xe máy.
Nghiên cứu phân vùng bảo vệ môi trường không khí, hạn chế xe máy. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục đến với mục điểm báo. Thưa quý vị,
Sau vụ việc 40 người lao động Việt Nam trốn thoát từ các sòng bạc tại Campuchia, người dân cần phải cảnh giác trước những thủ đoạn dụ dỗ.
Trước những lời mời chào việc nhẹ lương cao của các đối tượng lừa đảo. Và báo Công an Nhân dân cũng đã có ghi nhận tại tỉnh Quảng Bình.
Bài viết "Người dân cần cảnh giác việc nhẹ lương cao tại Campuchia" ghi nhận không chỉ tại An Giang mà tại tỉnh Quảng Bình hay nhiều địa phương khác trong cả nước.
Nhiều đối tượng đã sử dụng chiêu bài rụ rỗ.
Việc nhẹ lương cao để lừa nhiều người lao động tại Campuchia. Thực tế là đi làm việc tại các sòng bài, sử dụng máy tính để thực hiện các hành vi giả mạo lừa đảo.
Và bài viết cũng ghi nhận nhiều thủ đoạn khác của các đối tượng lừa đảo.
Trong đó có trường hợp do các đối tượng kết bạn qua mạng xã hội rồi rủ nạn nhân đi chơi, sau đó khống chế nạn nhân và bán cho chủ lao động tại Campuchia.
Hiện cơ quan công an khuyến cáo người dân cần phải thận trọng và đề phòng trước những thủ đoạn của các đối tượng.
Bộ Y tế cho biết là số ca mắc COVID-19 đang có xu hướng gia tăng trở lại.
Bệnh nhân nặng cũng có dấu hiệu tăng và đã 3 ngày liên tiếp có bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Các chuyên gia nhận định nếu người dân còn thờ ơ và lười đi tiêm vaccine COVID-19 thì dịch rất dễ bùng phát trở lại.
Ghi nhận của báo Lao động.
trong một tháng qua đã có hơn bốn mươi năm ca mắc mới trên toàn quốc và xu hướng gia tăng ca mắc covid mười chín đã hiện rõ
còn theo báo kênh công an khuyến cáo người dân cần phải thận trọng và đề phòng trước những thủ đoạn của các đối tượng
Báo cáo của các bệnh viện, các trường hợp nặng và tử vong chưa tiêm vaccine chiếm tỷ lệ 23 25% ở các tuyến.
Cá biệt thì có nơi tỷ lệ ca tử vong chưa tiêm COVID-19 là 50%.
Theo Bộ Y tế, các địa phương cần phải ra soát và lập danh sách quản lý, theo dõi và tiêm vaccine cho đối tượng có độ có tuổi.
Mắc bệnh nền đúng thời gian để đảm bảo hiệu lực của vaccine.
Bên cạnh đó, nhiều chuyên gia y tế liên tục khẳng định việc tiêm vaccine vẫn là vũ khí hữu hiệu nhất để phòng chống COVID-19.
Một loạt dự án cao tốc đưa vào khai thác nhưng không có trạm dừng nghỉ.
Đó là một thực tế hiện nay tại nhiều tuyến cao tốc đường bộ gây mệt mỏi và nhiều bất tiện.
Ghi nhận về vấn đề này, báo điện tử VN Express cho biết các cao tốc Bắc Giang, Lạng Sơn, Trung Lương, Mỹ Thuận, Đà Nẵng, Quảng Ngãi.
Đã đưa vào sử dụng nhiều năm nhưng cho đến nay chưa có trạm dừng nghỉ.
Tình trạng tương tự cũng đang diễn ra.
Tuyến cao tốc Vân Đồn Móng Cái, dự kiến thông xe trong tháng 9 tới.
Việc các tuyến cao tốc không xây dựng các trạm dừng nghỉ, trạm xăng theo quy định.
Đã và đang gây khá nhiều bất tiện đối với các phương tiện lưu thông qua đây.
Và cũng với vấn đề này, báo Lao động ghi nhận có nhiều nguyên nhân khiến cho các chủ đầu tư, đơn vị quản lý khai thác.
Chưa xây dựng các trạm dừng nghỉ, trạm xăng.
Tuy nhiên, một trong những nguyên nhân bắt nguồn từ khâu thẩm định quy hoạch.
Và hiện nhiều ý kiến đề nghị Bộ Giao thông Vận tải quy hoạch tổng thể mạng lưới trạm nghỉ trên cả nước.
Theo tiêu chuẩn Việt Nam và thông lệ thế giới, đồng thời giao trách nhiệm cho chủ đầu tư cao tốc xây trạm nghỉ để đồng bộ với đường.
Hàng loạt ngân hàng đều được các cơ quan quản lý chấp thuận tăng vốn điều lệ trong thời gian gần đây.
Và việc này sẽ tạo thêm nguồn lực để các ngân hàng chống chọi với những khó khăn thách thức.
Đồng thời hỗ trợ doanh nghiệp nói riêng.
Và nền kinh tế nói chung phục hồi hoạt động sản xuất kinh doanh.
Ghi nhận về vấn đề này, báo Kinh tế và Đô thị cho biết trong năm
Có 22 ngân hàng dự kiến tăng vốn điều lệ với tổng giá trị tăng thêm lên đến 154.000 tỷ đồng, cao nhất từ trước đến nay.
Nếu so với kế hoạch tăng 100.000 tỷ đồng đặt ra trong hồi năm ngoái, thì con số này cao gấp 1,5 lần.
Giới chuyên gia dự báo với đề án cơ cấu lại hệ thống các tổ chức.
Tín dụng gắn với xử lý nợ xấu giai đoạn 2021-2025 được công bố mới đây thì không chỉ trong năm nay mà trong thời gian tới.
Kế hoạch tăng vốn điều lệ của các ngân hàng sẽ trở nên mạnh mẽ hơn.
Việc tăng vốn điều lệ sẽ giúp cho ngân hàng vượt qua những khó khăn được dự báo như tỷ lệ gia tăng nợ xấu hay nguy cơ lạm phát.